Xin kính chào quý vị và các bạn.
Áp thấp nhiệt đới không còn, nhưng đới gió đông nam của khối không khí biển vẫn tác động đến thời tiết miền Bắc.
Dưới tác động của đới gió đông nam này, trong đêm nay, Bắc Bộ vẫn còn có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngày mai mưa giảm còn vài nơi và đến ngày 12 tháng 7 sẽ phổ biến nắng giáo.
Về nền nhiệt độ thì sẽ có xu hướng tăng từng ngày.
Hôm nay ngày mai giao động từ 25 đến 33 độ, sau đó tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió rất mạnh.
Nền nhiệt tại đây vẫn ở ngưỡng mát mẻ khi cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Sang đến ngày 11 tháng 7, mưa giảm nhanh, cùng với đó nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khối không khí biển lấn vào hình thành nên một rãnh áp thấp tác động đến các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 hôm tới.
Trời sẽ có nắng nhưng chưa xảy ra nắng nóng, với nền nhiệt ngày đêm trên khu vực giao động từ 25 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối tại đây có mưa rông diện vài nơi với lượng không đáng kể và kết thúc nhanh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai có mưa rào và rông lúc chiều tối.
Sau mưa giảm về diện vài nơi. Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng chưa tăng quá cao, trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.
Dạnh áp thấp cũng chi phối thời tiết các tỉnh Tây Nguyên gây mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Mưa nhiều nên nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ, ngày đêm giao động từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông trên diện rộng lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ, trưa chiều giao động từ 31 đến 34 độ.